Ngày 9 tháng 5, Ban chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng lần thứ 8 năm 2023 tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị tổng kết giải báo chí về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng tỉnh Hà Nam lần thứ 8 năm 2023, đồng thời phát động hưởng ứng giải Búa Liềm Vàng lần thứ 9 năm 2024.
Thay mặt Ban chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng tỉnh Hà Nam, lãnh đạo tỉnh đã phát động giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng lần thứ 9 năm 2024 trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo đó, các cấp ủy tổ chức Đảng tiếp tục quán triệt sâu sắc mục đích, ý nghĩa, thể lệ của giải, tuyên truyền vận động cán bộ, đảng viên, đoàn viên, hội viên, các tầng lớp nhân dân.
Nhất là đội ngũ phóng viên báo chí bám sát các trọng tâm của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, quan tâm việc lựa chọn chủ đề mới.
Những vấn đề khó khăn vướng mắc nảy sinh trong thực tiễn, dành thời gian công sức trí tuệ để tạo ra những tác phẩm chất lượng, giàu sức chiến đấu, thể hiện rõ tính phản biện xã hội.
Chưa có giá đất cụ thể để phục vụ công tác lập phương án bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Nhiều dự án trên địa bàn thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum có nguy cơ chậm tiến độ, không thể hoàn thành, đặc biệt là đối với các công trình dự án cấp bách phải hoàn thành trong năm 2024.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Kon Tum.
Dự án đường trục chính phía Tây thành phố Kon Tum có tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng từ nguồn ngân sách trung ương và địa phương.
Dự án dài 11 km, đi qua 3 xã phường của thành phố Kon Tum, với gần 500 hộ gia đình, tổ chức.
Bị thu hồi hàng trăm hecta đất. Được triển khai thực hiện từ năm 2021, nhưng đến nay mới giải phóng mặt bằng được khoảng 3 km.
Không có mặt bằng, việc thi công diễn ra cầm chừng, dự án đứng trước nguy cơ chậm tiến độ và không thể giải ngân vốn. Là cái khối lượng bồi thường giải phóng mặt bằng đã kiểm đếm hết rồi. Thế thì bây giờ chỉ có đơn giá, mong muốn nhất là có đơn giá để áp giá, là phải công khai cho dân. Đấy là cái mấu chốt lớn nhất là cần phải tháo gỡ. Nếu mà có.
Dự án đường vào trụ sở làm việc của các cơ quan thành phố Kon Tum có chiều dài 1,6 km, tổng mức đầu tư hơn 106 tỷ đồng.
Được triển khai từ cuối năm 2021, kế hoạch đưa vào sử dụng cuối năm 2022.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa hoàn thành do vướng giải phóng mặt bằng.
Đối với các tuyến đường mà triển khai mà ảnh hưởng tới công tác giải phóng mặt bằng mà phải bồi thường hỗ trợ cho người dân.
Thì nó ảnh hưởng tới tiến độ.
Nó lại liên quan tới công tác xác định giá đất, công tác lập phương án để bồi thường giải phóng mặt bằng.
Thì nó triển khai nó cũng ảnh hưởng rất lớn và cái việc giải phóng mặt bằng ảnh hưởng rất lớn tới cái tiến độ triển khai trong thời gian qua.
Theo tìm hiểu của phóng viên, bên cạnh việc chưa có giá đất cụ thể.
Thì việc xác định nguồn gốc đất đối với các hộ dân có tranh chấp gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều hộ chưa đồng ý với phương án bồi thường, hỗ trợ.
Tỉnh Kon Tum cần sớm có giải pháp để khắc phục tình trạng này.
Tránh lãng phí nguồn lực đầu tư của nhà nước.
Thưa quý vị, việc thiếu điểm trông giữ xe ô tô trên địa bàn Hà Nội không phải là câu chuyện mới.
Nhiều giải pháp đã được thực hiện nhưng vẫn không đáp ứng đủ nhu cầu khi mà lượng phương tiện gia tăng nhanh chóng.
Thực trạng này khiến cho nhiều người dân lâm vào cảnh bạ đâu đỗ đấy, gây cản trở giao thông.
Những hình ảnh ghi nhận vào buổi tối tại đường Nghiêm Xuân Yêm.
Khu đô thị Kim Văn Kim Lũ, xe ô tô xếp thành hàng 2, hàng 3 dưới lòng đường như thế này.
Lực lượng chức năng dù đã tích cực xử lý nhưng chỉ như bắt cóc bỏ đĩa.
Bởi đây chỉ là giải pháp phần ngọn.
Đường tối đến nó phải xếp ra 2/3 đường này, tối đến.
Đấy, là ở cái khu này này đấy, cái khu đô thị này, Kim Văn Kim Lũ này.
Ba tòa nhà chung cư ở đây không có hầm để xe ô tô.
Chính là một trong những nguyên nhân lòng đường, vỉa hè biến thành bãi đỗ xe.
Dù đã diễn ra nhiều năm nay.
Nhưng việc xử lý không hề dễ dàng.
Nhiều lúc người ta biết ở dưới này là phạm luật rồi.
Nhưng mà người ta vẫn cứ phải làm thôi, biết làm nào được.
Theo ước tính của công an phường Đại Kim, khu đô thị Kim Văn Kim Lũ.
Hiện có khoảng 2.000 đến 3.000 xe ô tô của người dân.
Hạ tầng giao thông tỉnh xung quanh đã quá tải trầm trọng.
Đã có nhiều giải pháp đã được tính toán để giải bài toán thiếu bãi đỗ xe.
Nhưng đến nay vẫn chưa có kết quả.
Bây giờ kiến nghị là có chỗ để cho nó đàng hoàng.
Ví dụ như thế người ta cũng nhiều.
Khi là người ta cũng có nhu cầu.
Tức là có chỗ để cho người ta để dù mất tiền.
Nhưng mà bây giờ thực tế là không có.
Trong bối cảnh các điểm trông giữ xe mới chưa được cấp phép.
Thì để xử lý được vi phạm.
Chính quyền sở tại chỉ còn cách lập chốt ứng trực 24 trên 24.
Việc này bước đầu ghi nhận.
Không còn tình trạng xe ô tô đỗ hàng hai, hàng ba dưới lòng đường.
Thế nhưng để xử lý dứt điểm vi phạm tại đây.
Thì rõ ràng không thể chỉ trông chờ vào các chốt trực 24 trên 24 giờ như thế này. Là địa phương được thiên nhiên ưu đãi với khí hậu mát mẻ, phù hợp với phát triển nhiều loại cây trồng. Thời gian gần đây, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động để đồng bào.
cây chè. Hiện đã có hàng trăm hộ dân tham gia liên kết với diện tích cây trồng hàng chục hecta được bao tiêu sản phẩm. Khi tôi tham gia liên kết với hợp tác xã trồng cà phê xứ Lạnh thì tôi đã biết cách chăm sóc, bón phân.
Làm cành cho cây cà phê theo đúng kỹ thuật.
Nhờ đó, cây cà phê phát triển tốt.
Năm vừa rồi thu hoạch bán được gần 50 triệu đồng.
Bà con nhân dân cũng đã tập trung chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Chuyển từ diện tích giảm dần cái diện tích cây mì.
Sang cây trồng cây chè và cây cà phê.
Đặc biệt là cây cà phê xứ lạnh.
Qua đó thì cũng đã tăng thu nhập cho bà con.
Huyện Con Plong có 98% dân số.
Là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền.
Đồng bào dân tộc thiểu số địa phương đã biết chuyển đổi các loại cây trồng kém hiệu quả.
Sang trồng các loại cây trồng có giá trị cao như hồng đẳng sâm.
Chè, cây ăn quả, cà phê xứ lạnh.
Nhiều hộ đã mạnh dạn kết hợp nguồn vốn tích lũy của gia đình.
Với nguồn vốn vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện.
để mua cây, con giống, máy móc cơ giới hóa để phục vụ sản xuất.
Tuyên truyền, vận động và hướng dẫn cho nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Vật nuôi vào sản xuất, đặc biệt là phát triển những cái giống đặc sản của địa phương.
Phù hợp với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng của địa phương.
Bên cạnh việc tuyên truyền vận động người dân thay đổi nếp nghĩ, cách làm.
Huyện Con Plong cũng triển khai lồng ghép có hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia.
Nhất là triển khai hỗ trợ sinh kế.
Gắn với chuỗi giá trị, qua đó góp phần làm giảm tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn.
Từ hơn 44% vào năm 2021 xuống còn 22% vào năm 2024.
Nhằm góp phần nâng cao chất lượng chương trình giáo dục, đổi mới các hoạt động chăm sóc giáo dục trẻ.
Các cơ sở giáo dục mầm non đã tích cực đổi mới, tổ chức cho trẻ được tham gia các hoạt động trải nghiệm thực tế.
Khám phá khoa học, tham quan, dã ngoại, giao lưu. Qua đó tạo điều kiện cho trẻ tìm hiểu.
Hình thành kỹ năng và kiến thức mới.
Vừa qua, các trường mầm non trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã tổ chức hoạt động ngoại khóa.
Cho các bé tham quan và tìm hiểu về lịch sử chiến dịch Điện Biên Phủ qua tranh Panorama tại báo Nhân dân.
Các bé tỏ ra thích thú khi được chứng kiến hình ảnh về các chú bộ đội kéo pháo.
Đây là hoạt động ngoại khóa thiết thực vừa giúp các con em hiểu hơn về lịch sử.
Vừa tạo không khí vui tươi khi đến lớp cho các bé.
Tôi thấy rất là ý nghĩa, rất là bổ ích đối với cả các con. Qua.
Cuộc triển lãm thì các con đã nhìn được những hình ảnh đã được làm quen.
Được quan sát và thấy được những hình ảnh sống động của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Cũng trong tháng 5 này, đồng loạt các trường trên địa bàn thành phố Hà Nội đều tổ chức chương trình lễ trưởng thành cho các bé lớp mẫu giáo lớn.
Chương trình là dịp để các con thể hiện tấm lòng tri ân tới thầy cô, cha mẹ.
Trong năm học này thì nhà trường cũng đã đổi mới.
Tổ chức rất là nhiều hoạt động cho các con, các hoạt động học tập, vui chơi và các hoạt động ngoại khóa.
Hôm nay là chương trình lễ ra trường, nó là một cái dấu ấn rất là quan trọng, có ý nghĩa đối với các con.
Ghi dấu các con đã trưởng thành ở cái cấp học mầm non và cũng để làm một cái tiền đề cho các con vững vàng bước vào những mái trường tiểu học sau này.
Thời gian qua con đã được trải nghiệm rất là nhiều các hoạt động ở trường thì con đã thấy rất là vui.
Xin cảm ơn các thầy cô và bố mẹ.
Các thầy cô đã dạy, đã chăm lo cho.
chúng chúc các bác các cô mạnh khỏe vui vẻ hạnh phúc
Kính chúc các bác, các cô mạnh khỏe, vui vẻ, hạnh phúc, có nhiều sức chăm ngoan, học giỏi ạ.
Có thể nói việc xây dựng một môi trường hạnh phúc sẽ tạo điều kiện cho trẻ tự học hỏi.
Được trải nghiệm nhiều hơn so với các tiết học hàng ngày trên lớp, giúp trẻ phát triển những cảm xúc tích cực.
Từ đó việc dạy học, chăm sóc trẻ mầm non đối với các giáo viên cũng trở nên nhẹ.
Đã tổ chức phiên điều trần thông qua hình thức trực tuyến.
Liên quan đến xem xét hồ sơ công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Theo ghi nhận trên báo Tuổi Trẻ từ đại diện nhiều doanh nghiệp cho biết.
Nếu Việt Nam được công nhận là nền kinh tế thị trường.
Thì các doanh nghiệp xuất khẩu sẽ hưởng lợi lớn, tạo cơ hội cạnh tranh công bằng với các quốc gia khác.
Ngoài thủy sản, rau quả, Việt Nam có mặt trên 60 quốc gia vùng lãnh thổ.
Có 10 thị trường chính, trong đó có Mỹ.
Tuy nhiên, để vào được thị trường Mỹ thì các mặt hàng phải được kiểm dịch cực kỳ là khắt khe.
Để kích cầu tiêu dùng, thúc đẩy tổng cầu, chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng VAT.
Được đề xuất là tiếp tục thực hiện trong 6 tháng cuối năm.
Theo bài viết trên báo Tiền Phong, đề xuất giảm thuế được kỳ vọng là cú hích cho tiêu dùng.
Doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh nhờ người dân tăng chi tiêu.
Tuy nhiên thì đây không phải là giải pháp dài hơi.
Khi mục tiêu tăng trưởng kinh tế đạt 6,5% trong năm nay.
Thì chính sách ngắn hạn này nên dừng lại, chuyển nguồn lực sang hỗ trợ người dân, doanh nghiệp theo cách khác.
Nếu nền kinh tế dần quay lại trạng thái bình thường, cần giảm dần hỗ trợ.
Bởi hiện không phải là loại hàng hóa dịch vụ nào cũng được giảm VAT.
Từ đầu tháng 5 cho đến nay, nhiều loại nông sản ở miền Tây Nam Bộ như sầu riêng, lúa gạo bất ngờ giảm giá sâu.
Trong khi một số loại nông sản khác như dừa, thanh long lại ngược chiều tăng giá mạnh.
Vì vậy, theo bài viết trên báo Đại Đoàn Kết, người nông dân hiện nay bên cạnh việc sản xuất nông sản.
Cũng cần có thêm nhiều thông tin về thị trường để tiêu thụ sản phẩm một cách tốt nhất.
Thậm chí là cả những tin tức trên thế giới.
Cũng ít nhiều ảnh hưởng tới giá nông sản, nguồn thu của nông dân.
Bởi nhiều loại nông sản chủ lực ở miền Tây Nam Bộ đều phụ thuộc vào thị trường xuất khẩu.
Theo thông tin trên báo Giao thông, dự báo đến năm 2030, chỉ riêng hàng container thông qua cảng biển Hải Phòng.
Lên đến 10 triệu TEUs.
Để giải tỏa lượng hàng này thì cần tới 27.000 cho đến 28.000 xe đầu kéo, tương ứng với 27.000 đến 28.000 lái xe.
Giới chuyên môn đánh giá.
Việt Nam có nhiều lợi thế.
Để phát triển vận tải biển và vận tải đường thủy nội địa.
Tuy nhiên, thì đại diện một số doanh nghiệp vận tải biển kiến nghị nhà nước cũng nên có những chính sách điều chỉnh thuế.
Phí với nhiên liệu, trợ giá về nhiên liệu nặng cho tàu biển.
Còn với đường thủy, điều băn khoăn lớn nhất của các doanh nghiệp là hạ tầng như là luồng lạch.
Thiếu cảng thủy nội địa và cảng cạn để có thể tiếp nhận phương tiện thủy chở container.
Nắm bắt nhu cầu cần thuê nhà giá rẻ, đủ tiện nghi.
Nhiều người đã xây nhà kiểu hộp ngủ, sleep box hay là cabin có diện tích từ 3 cho đến 5 mét vuông hoặc là chia giường tầng.
Cho thuê với giá bình dân từ 500.000 đồng một tháng đến vài triệu đồng.
Theo bài viết trên báo Hà Nội Mới, trong điều kiện kinh tế khó khăn, giá nhà cho thuê đắt đỏ.
Nhà cho thuê kiểu hộp ngủ là sự lựa chọn cho nhiều người.
Tuy nhiên thì với điều kiện hạ tầng của loại hình nhà ở này.
Nếu không quản lý tốt thì sẽ gây ra nhiều nguy cơ về cháy nổ, quá tải hạ tầng, an ninh trật tự.
Vì vậy, rất cần các địa phương quyết liệt đôn đốc giám sát các chủ cơ sở.
Chủ hộ gia đình thực hiện các giải pháp để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cho công trình theo hướng dẫn, kiến nghị của cơ quan chức năng.
Kết quả chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2023.
Được Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI công bố ngày 9 tháng 5 cho thấy.
Chất lượng điều hành kinh tế cấp tỉnh tại Việt Nam có xu hướng cải thiện rõ rệt theo thời gian.
Và liên tục tăng từ năm 2000.
Đây là năm thứ 7 liên tiếp Quảng Ninh dẫn đầu PCI.
Theo Chủ tịch VCCI Phạm Tấn Công, chỉ khi chúng ta thực hiện đồng bộ thực chất các giải pháp cải cách.
Thì mới mang lại môi trường kinh doanh an toàn cho doanh nghiệp.
Nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia trong năm 2024 và những năm tiếp theo.
Năm 2024, Thành phố Hồ Chí Minh cần giải ngân hơn 79.260 tỷ đồng.
Và đặt mục tiêu giải ngân đạt từ 95% số tiền này.
Tuy nhiên, sau 4 tháng,
Thành phố mới giải ngân 5.969 tỷ đồng, đạt 7,5%.
Như vậy, từ nay cho đến cuối năm, thành phố phải giải ngân gần 10.000 tỷ đồng.
Gần gấp đôi con số của 4 tháng qua.
Theo thông tin trên báo Lao động.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao Sở Kế hoạch và Đầu tư tiếp tục rà soát tiến độ giải ngân.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố điều chỉnh vốn trong nội bộ các chủ đầu tư hàng tháng.
Đề xuất Hội đồng Nhân dân quyết định điều chỉnh kế hoạch vốn đầu tư.
Công năm 2024 giữa cơ quan, đơn vị sử dụng vốn.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Khối khí mát yếu đi, vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m cũng không còn hoạt động mạnh.
Vì thế trong đêm qua và sáng sớm nay miền Bắc chỉ còn có mưa giải rác.
Hiện tại toàn miền Bắc vẫn có một buổi sáng khá mát mẻ.
Với nhiệt độ ngoài trời hầu hết đang thấp dưới 26 độ.
Trong ngày hôm nay, vùng áp thấp phía Tây bắt đầu mở dần ra.
Nên miền Bắc mây giảm, trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng dần.
Ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 31 ba mươi ba độ.
Có nơi trên 33 độ, nên trời có cảm giác oi bức nhẹ về trưa và chiều.
Mưa giảm và nắng xuất hiện nhiều hơn cũng là xu thế thời tiết.
Ở các tỉnh thành miền Trung trong ngày hôm nay.
Dự báo ở khu vực từ Thanh Hòa đến Thừa Thiên Huế, trưa chiều nay sẽ có nắng.
Nhưng cường độ không nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ giao động từ 31 cho đến 34 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trời có nắng từ sáng.
Cường độ nắng mạnh hơn nên nhiệt độ trong chiều nay sẽ phổ biến từ 33 cho đến 35 độ.
Về chiều tối, trên khu vực Trung Bộ sẽ có mưa rào và rông cục bộ ở một vài nơi.
Với khu vực phía Nam, lúc này cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời tạnh giáo có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên tăng lên mức 32 ba mươi năm độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông vẫn xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với ngưỡng nhiệt là 35 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Miền Tây duy trì mức nhiệt từ 33 cho đến 35 độ và nóng cục bộ.
Đến chiều và tối nay ở phần phía nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần lưu ý gió mạnh, khả năng lốc xét và mưa đá.
Trên biển, các vùng biển nước ta đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông nam.
Cấp 3, cấp 4. Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông cấp 3 và không có mưa rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
chào tạm biệt thưa các bạn
mình đã mở hàng ngày pratt lewis
chương trình truyền thông thường
cho bạn nhiều hàng sả
hãy nhấn đăng ký kênh

hãy nhấn đăng ký kênh